Sau hơn một tháng thực hiện chương trình giáo dục phổ thông mới ở lớp 1, nhiều trường tiểu học tại tỉnh Ninh Bình còn gặp khó khăn do tình trạng thiếu cơ sở vật chất, trang thiết bị dạy học, sĩ số học sinh đông, thiếu giáo viên đứng lớp, đòi hỏi việc dạy và học phải bảo đảm vừa thực hiện vừa khắc phục khó khăn, để lộ trình áp dụng chương trình sách giáo khoa mới của Bộ Giáo dục và Đào tạo đi vào thực tế hiệu quả.

Tỉnh Ninh Bình đã kiến nghị với Bộ Giáo dục và Đào tạo cần có lộ trình sớm để bồi dưỡng giáo viên và đặc biệt là chủ động trong việc lựa chọn sách giáo khoa để triển khai hiệu quả chương trình giáo dục phổ thông mới.